Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Ngoài 5 trường hợp dương tính với COVID-19 đã được công bố.
Thì ngày hôm qua, thành phố ghi nhận thêm 2 ca nhiễm mới.
Hiện tất cả bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và sức khỏe ổn định.
Hiện 217 trên 230 người tiếp xúc gần F1 với các ca bệnh đã có kết quả âm tính.
Trường hợp F2 cũng đang được cách ly tại nhà nơi cư trú.
Thực hiện công tác xét nghiệm sàng lọc phát hiện sớm.
Thành phố đã xét nghiệm được hơn 3.200 mẫu, trong đó có 2.240 người cách ly tập trung, 100% đều âm tính.
Số trường hợp cách ly tập trung âm tính cũng đã được trả về địa phương tiếp tục cách ly.
Dù nhiều người đã có kết quả âm tính, tuy nhiên nguy cơ phát bệnh lây nhiễm vẫn còn.
Thành phố xác định cần tiếp tục giả soát, giám sát chặt chẽ các trường hợp có nguy cơ.
Bảo đảm công tác vệ sinh khử khuẩn.
Tiếp tục khoanh vùng cách ly đối với người dân khu vực phố Trúc Bạch.
Khu vực ngõ 165 Cầu Giấy và Bệnh viện Hồng Ngọc nơi bệnh nhân số 17 khám.